Là một cụ thể. Sau khi chấp hành xong án phạt tù về tội đánh bạc, Bùi Xuân Tuân trở về địa phương tại xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Để có được cuộc sống ổn định, Tuân đã ấp ủ và lên kế hoạch cho tương lai của mình.
Tuy nhiên, những cái nhìn không thiện cảm, sự kỳ thị của một số người đã khiến Tuân e dè tự ti.
Đặc biệt, do chưa đủ thời gian xóa án tích nên việc tiếp cận nguồn vốn vay để phát triển kinh tế càng khiến Tuân mang tâm lý mặc cảm.
Thực sự tôi cũng không muốn đi ra ngoài đường.
Mà chỉ muốn ở nhà gần một năm trời về chỉ có ở nhà, không đi đâu cả.
Mà cái mặc cảm của ngoài xã hội thì tự chúng tôi cũng thấy mặc cảm trong cái tình huống như thế này.
Nhưng mà không dám chơi bời hoặc là đi đó đây, chỉ ở nhà quanh quẩn ở nhà giúp vợ giúp con.
Hoàn cảnh của Bùi Xuân Tuân cũng giống như rất nhiều trường hợp vừa chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương sinh sống.
Đang có mong muốn được tái hòa nhập cộng đồng, vươn lên làm chủ cuộc sống.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn có một số.
Người sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương lại không chịu chấp hành sự quản lý giáo dục của chính quyền.
Vẫn có lối sống buông thả, lười lao động hoặc tiếp tục lao vào con đường phạm tội.
Do đó dẫn đến việc công nhận tiến bộ xóa án tích cho họ gặp nhiều trở ngại.
Việc triển khai về công tác tái hòa nhập cộng đồng đến với toàn thể người dân của địa phương nắm được.
Cũng đây là một cái rất là khó khăn.
Đối với những cái anh mà chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Sinh sống. Đôi lúc anh tự ti, mặc cảm, đôi lúc còn không đến, muốn đến để trình báo cái việc là chúng tôi đã chấp hành xong.
Cải tạo được một người lầm lỗi đã khó, giữ để họ không quay trở lại con đường phạm tội lại càng khó hơn.
Mỗi người trong chúng ta hãy mở rộng vòng tay, đón nhận họ bằng tình cảm, lòng vị tha và tạo điều kiện cho họ có việc làm ổn định.
Như vậy, họ mới có cơ hội để làm lại cuộc đời, trở thành người có ích cho xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, qua đợt kiểm tra của Sở Y tế Hà Nội tại các nhà thuốc bệnh viện trên địa bàn thủ đô cho thấy.
Nếu như bệnh viện công thực hiện khá nghiêm ngặt các quy định về dược thì một số bệnh viện tư lại vi phạm nghiêm trọng.
Một số những vi phạm thường thấy ở các bệnh viện tư hiện nay gồm thuốc kém chất lượng, thuốc đã hết hạn sử dụng.
Và thuốc bị đình chỉ lưu hành được sắp xếp chung với loại đang được bày bán.
Bên cạnh đó, nhà thuốc bệnh viện tư vẫn còn lưu trữ một số mặt hàng dược.
Đã hết hạn, chưa xuất trình được sổ theo dõi.
Giá thuốc tại bệnh viện tư cũng thường cao hơn ngoài thị trường.
Hà Nội sẽ chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra đối với doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội.
Thông tin đăng tải trên báo An ninh Thủ đô.
Trong số 80 doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội nhận quyết định thanh tra.
Chỉ có 32 doanh nghiệp tự giác nộp tiền, phần còn lại do chủ quan hoặc khách quan.
Đang làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền lợi của người lao động.
Nếu các doanh nghiệp này không hoàn trả trước ngày 5 tháng.
Sẽ có hình thức xử lý đích đáng.
Đối với biểu thuế bảo vệ môi trường vừa được Bộ Tài chính công bố.
Trên 60 bộ ngành địa phương bày tỏ sự nhất trí khi tăng kịch khung thuế này.
Với một số loại xăng dầu.
Tuy nhiên, liệu điều này có chuẩn xác?
Theo các chuyên gia kinh tế, sự nhất trí cao này của các địa phương chưa thực sự rõ ràng.
Bởi trước kia, rất nhiều bộ ngành không đồng tình.
Không hiểu vì lý do gì mà lần này có tới 2/3 đồng ý.
Thêm vào đó, do mỗi bộ ngành chỉ chuyên sâu một lĩnh vực.
Nên khi nhắc tới lĩnh vực trọng yếu như xăng dầu.
Cần phải tính toán hết sức kỹ lưỡng.
Một nghịch lý trong ngành du lịch đang diễn ra tại Quảng Ninh.
Khi mà các công ty nội đều bị tính thuế và quản chặt.
Trong khi các công ty ngoại tỉnh thì hầu như không phải quan tâm tới những vấn đề này.
Theo đại diện Cục Thuế Quảng Ninh.
Không thể nắm hết được tất cả những công ty ngoại nói trên.
Bởi các công ty đó không khai báo thu chi.
Và báo cáo hoạt động kinh doanh.
Đơn vị này cũng đã có công văn kiến nghị.
Đề nghị xác minh mức thuế nộp ở các công ty ở địa phương khác.
Tham gia đón khách tại Quảng Ninh.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa được hồi âm.
Và chưa có hướng dẫn cụ thể.
Thực trạng đang diễn ra khá phổ biến ở nước ta.
Cụ thể, những vi phạm có thể dễ dàng kể ra như.
Dựng lều lán kinh doanh gần đường dây.
Mở đường ngang trái phép.
Phớt lờ biển cảnh báo của ngành đường sắt.
Vâng thưa quý vị, điều này là nguyên nhân chủ yếu khiến cho số vụ.
Va chạm, tai nạn giao thông đường sắt thời gian vừa qua đang có chiều hướng gia tăng.
Tuy nhiên, tình hình vi phạm này thì không dễ dàng giải quyết.
Trong một sớm một chiều.
Ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới. Không rào chắn, không biển báo nguy hiểm. Nhà chỉ cách đường ray chưa đầy 1 mét. Mái che, rồi quần áo cũng được phơi.
Chăng đầy ra đường ray. Thậm chí là đổ rác thải sinh hoạt, rác thải xây dựng. Địa hình chật hẹp, hai bên san sát nhà dân cộng thêm lượng xe dựng tùy tiện ngay sát đường. Bình thường không sao, nhưng nếu sự cố xảy ra như tàu chật đường ray.
Người dân bị tàu cuốn khi chạy ngang qua.
Thì ai là người phải gánh chịu?
Nhưng với nhiều người dân sống gần hành lang đường sắt.
Họ quen rồi nên những điều này trở thành vấn đề bình thường.
Ở nó quen rồi.
Chỉ có lúc mà nó chạy thì là hơi ồn một tí thôi.
Xong nó chạy xong lại thôi.
Thói quen 30, 40 năm ở đây.
Quen hết cả.
Có sao, từ trẻ con nó biết được.
Những người ở các nơi khác đến đây là hay bị tai nạn.
Chứ dân tình ở đây không ma sáo.
Cuộc sống mà không có khả năng ở ngoài mặt phố.
Thì cũng vậy, chấp nhận ở đây thôi.
Tương tự, tại các trạm chắn.
Mỗi khi tàu chuẩn bị đến.
Các phương tiện đều phải nhường đường.
Nhưng không, nhiều chủ phương tiện lại không biết sợ.
Không biết nhường.
Bất chấp vượt qua cả barrier.
Người dân là đi lắm lúc mà.
Chuông đèn rồi mà.
Người ta vẫn cứ cố tình người ta vượt đi.
Lắm lúc bảo còi.
Người ta vẫn cố không dừng lại.
Đấy là do ý thức của người dân thôi.
Mình không nói được.
Bảo người ta nhiều rồi.
Nhưng mà người ta vẫn thế thôi.
Tình trạng vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Khu vực bệnh viện Bạch Mai trên đường Giải Phóng.
Còn nghiêm trọng hơn.
Ngay trước cổng chính.
Xe ôm đứng chờ bắt khách thành từng tốp.
Chưa đầy một bước chân.
Người ta vẫn vô tư bán hàng.
Không chỉ vậy.
Các quán trà đá cũng phục vụ sát với đường ray.
Nhìn vào những hình ảnh này.
Chắc cũng thấy được.
Tình trạng vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Ngay bên cạnh đường ray.
Người dân vô tư sinh hoạt.
Và rất nhiều hoạt động khác đang được diễn ra hàng ngày.
Không còn là chuyện lạ.
Đã đến lúc.
Cần phải có những biện pháp mạnh tay.
Để giảm thiểu tình trạng.
Lấn chiếm hành lang đường sắt như thế này.

Trình An ninh ngày mới tiếp tục với những tin tức giao.

Thường trực Trương Hòa Bình đã yêu cầu.
Công an, Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm tra làm rõ có hay không hành vi bao.
về trật tự an toàn giao thông
lưu thông qua một số tỉnh miền trung
Thông tin về các vụ va chạm giao thông vừa xảy ra.
Tại Nghệ An, Bình Phước và Bà Rịa Vũng Tàu.
Sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại Nghệ An, chiều qua ngày 4 tháng.
4, trên quốc lộ 46 đoạn qua xã Nam Thái, huyện Nam Đàn.
hai chiếc xe máy bán hàng
hai chiếc xe máy chở năm người
Khi đi đến địa bàn xã Nam Thái.
Đã xảy ra va chạm với xe buýt của hãng Đông Bắc.
Chạy hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến hai người tử vong tại chỗ.
Ba người bị thương nặng.
Tại tỉnh Bình Phước, công an huyện Chơn Thành.
Đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
xảy ra trên đường quốc lộ mười ba
Đoạn thuộc thị trấn Chơn Thành, huyện Chơn Thành.
Khiến một người phụ nữ thiệt mạng.
Nạn nhân là bà Mai Thanh Thúy.
Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đang tiến hành điều tra truy tìm tài xế và chiếc xe ô tô.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Làm một người tử vong.
Theo các nhân chứng và hình ảnh camera ghi lại được.
Chiếc xe ô tô liên quan đến vụ tai nạn.
Là loại xe ô tô thể thao 4 chỗ ngồi màu xám bạc.
Mang biển kiểm soát của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lạng lách đánh võng và không đội mũ bảo hiểm.
Cố tình chặn đầu xe ô tô.
Nguyễn Văn Vương trú tại xã Hòa Khánh.
Thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đắk Lắk xử phạt.
Với số tiền là hơn 6 triệu đồng.
Vào ngày 16 tháng 3.
Một đoạn clip ghi lại cảnh một thanh niên.
Cởi trần không đội mũ bảo hiểm.
Chở phía sau một cô gái liên tục lạng lách.
Đánh võng trước đầu xe khách khiến tài xế rất bức xúc.
Tài xế nhiều lần ra hiệu.
Để xe máy nhường đường nhưng thanh niên trên.
Vẫn cố tình chặn đầu xe, dừng xe quay lại.
Chỉ tay chửi bới, đòi đánh tài xế.
Qua xác minh.
Nam thanh niên điều khiển xe máy là Nguyễn Văn Vương.